Ngay sau khi Quốc hội đồng ý chuyển đổi ba dự án Mai Sơn, Quốc lộ 45, Vĩnh Hảo, Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây.
Sang hình thức đầu tư công vào tháng 6 năm 2020, Bộ Giao thông Vận tải đã nhanh chóng triển khai việc lập hồ sơ mời thầu.
Song song với đó là tiến hành công tác giải phóng mặt bằng để chuẩn bị cho việc khởi công dự án vào ngày 30 tháng 9 tới.
Điều mà dư luận hết sức quan tâm đó là công tác giải phóng mặt bằng và lựa chọn nhà thầu thi công.
Đã được Bộ Giao thông Vận tải thực hiện như thế nào trong thời gian qua để sẵn sàng cho ngày khởi công?
Tại cuộc họp báo vào sáng nay 26 tháng 9, được tổ chức bởi Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Đã đề cập đến những nội dung quan trọng này.
Để ba dự án Mai Sơn Quốc lộ 45, Vĩnh Hảo Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây thuận lợi triển khai.
Cần tập trung giải quyết công tác giải phóng mặt bằng.
Hiện việc giải phóng mặt bằng liên quan đến công trình công cộng và tái định cư đã đạt 80%.
Và dự kiến sớm nhất hết quý 3 sẽ hoàn thành bàn giao cho dự án.
Với tái định cư thì về cơ bản là cái công tác nắm chung là quy hoạch họ đã xong.
Chuẩn bị đầu tư đã xong, bây giờ thiết kế và lựa chọn nhà thầu để thực hiện thi công thôi.
Thì các cái địa phương cũng cam kết thúc đẩy cái việc thi công của cái này để hoàn thành.
Cùng với đó, việc lựa chọn nhà thầu được Bộ Giao thông Vận tải giao cho các ban quản lý dự án.
Thực hiện theo cơ chế khách quan, minh bạch.
Không lựa chọn nhà thầu có sai phạm.
Trong các dự án trước đây. Và để đưa mời thầu công khai, chúng tôi đã tiếp cận cái cơ quan mà hướng dẫn, vì đó là Cục Quản lý đấu thầu của Bộ Kế hoạch Đầu tư để mà có thống nhất cái gói thầu mà đang vi phạm.
Việc giám sát tiến độ công trình được thực hiện theo cơ chế thưởng phạt.
Theo đó, chậm tiến độ một ngày sẽ bị phạt 0,05% giá trị hợp đồng.
Và tổng mức phạt không vượt quá 12.
Đây được xem là tiêu chuẩn đánh giá.
Năng lực nhà thầu dựa trên thực tế.
Cái trình tự thủ tục cách thức để chúng tôi thực hiện cái điều kiện này.
Thì chúng tôi cũng quy định rõ là lần một nếu mà nhà thầu vi phạm.
Thì chúng tôi cũng có cái nhắc nhở phê bình nhà thầu.
Lần thứ hai là chúng tôi có cái khiển trách và sẽ xem xét là điều chỉnh khối lượng.
Trong cái liên danh của nhà thầu.
Và lần thứ ba tiếp tục vi phạm thì sẽ đánh giá lại năng lực của nhà thầu.
Thì sau trên cơ sở kết quả đánh giá năng lực thì có thể là điều chỉnh khối lượng.
Hoặc là chấm dứt hợp đồng với các nhà thầu vi phạm đó.
Và thực hiện cái thủ tục là phạt hợp đồng theo đúng cái điều kiện ở trong hợp đồng.
Theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ không chia nhỏ quá nhiều các gói thầu.
Khiến cho việc đánh giá năng lực của nhà thầu không được khách quan.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu khống chế tỷ lệ công việc.
Dựa trên cơ sở năng lực nhà thầu chính và nhà thầu phụ.
Có sự phối hợp của các bên liên quan như Bộ Công an và Thanh tra Chính phủ.
Để cùng giám sát công trình.
Với những giải pháp mạnh mẽ, cao tốc Bắc Nam sẽ được đẩy nhanh tiến độ hoàn thành.
Tạo động lực phát triển cho các địa phương có dự án đi qua.
Và phát huy vai trò huyết mạch trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.